Vào chiều tối nay, mùng 6 tháng 12 theo giờ địa phương, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có cuộc hội kiến với Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in.
Tại buổi hội kiến, Tổng thống Hàn Quốc khẳng định Việt Nam là đối tác hợp tác chiến lược trên các lĩnh vực của Hàn Quốc.
Tổng thống Moon Jae-in đánh giá cao hai nước đã thực hiện các thỏa thuận hợp tác cấp cao, mong muốn Quốc hội hai nước tăng cường hợp tác chặt chẽ hơn nữa.
Nhất là qua chuyến thăm chính thức Hàn Quốc lần này của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Tổng thống Moon Jae-in cho rằng Việt Nam và Hàn Quốc có nhiều điểm tương đồng về văn hóa, lịch sử, vì thế Việt Nam sẽ luôn là người bạn thân thiết và gần gũi của Hàn Quốc.
Tổng thống cũng đánh giá cao cộng đồng người Việt Nam đang làm ăn và sinh sống tại Hàn Quốc đã có nhiều đóng góp vào sự phát triển của Hàn Quốc.
Chia sẻ ấn tượng tốt đẹp khi đến thăm Hàn Quốc, chứng kiến những thành tựu to lớn mà Hàn Quốc đã đạt được.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ tin tưởng Tổng thống Moon Jae-in và các nhà lãnh đạo Hàn Quốc.
Sẽ đưa đất nước Hàn Quốc ngày càng phát triển phồn vinh và có vị thế xứng đáng trong khu vực và trên thế giới.
Đồng thời khẳng định Quốc hội Việt Nam mong muốn tiếp tục củng cố và xây dựng sự tin cậy lẫn nhau giữa Quốc hội hai nước.
Qua đó làm sâu sắc hơn nữa mối quan hệ đối tác, hợp tác chiến lược Việt Nam Hàn Quốc.